nông nghiệp vẫn phát triển rất là tốt không nhất thiết
phải bây giờ phải chuyển sang công nghiệp hết

Nếu như mà cái mục tiêu đấy không đạt được thì rõ ràng là sẽ làm cho cái việc là nguồn lực không được sử dụng hiệu quả, và cái giữa các cái vùng thì họ chỉ chạy theo một số các cái mục tiêu đề.

Chúng ta thấy rằng là cứ đâu là tất cả phải cứ công nghiệp.
Nông nghiệp dịch vụ đâu, đúng không? Có một số nơi chẳng hạn thì người ta có thể là nông nghiệp vẫn phát triển rất là tốt, không nhất thiết phải bây giờ phải chuyển sang công nghiệp hết, đúng không ạ? Thì những cái đó là chúng ta thấy rằng là đi, nếu mà chạy theo những cái quy hoạch phát triển kinh tế xã hội theo cái hướng mà như thế thì có thể nó sẽ mang lại không phải là tác động tích cực đâu.
Đây là vấn đề của Việt Nam.
Và tôi nghĩ rằng đến bây giờ cũng vẫn đang là vấn đề.
Vâng, như vậy là nếu như không khéo.
Là chúng ta rất dễ là từ cái việc.
Thay vì là hợp tác với nhau, bổ trợ nhau.
Thì sẽ là cạnh tranh và có thể là.
Cản trở cái sự phát triển của nhau, đúng không ạ?
Đúng rồi, chính chính chính là vậy.
Cái xu hướng này thì trước trước trước đây.
Trong một thời gian cách đây khoảng lâu lâu rồi.
Chúng ta cũng nhìn thấy cái tình trạng đó.
Tức là thi nhau các tỉnh đều là cạnh tranh để thu hút.
Đầu tư, đúng không ạ? Và cuối cùng dẫn đến.
Tình trạng là cạnh tranh nhau thôi.
Đúng không? Nhưng bây giờ thì tình trạng đó đã đỡ hơn.
Rất là nhiều, các tỉnh đã có cái sự phối hợp với nhau.
Và chúng ta thấy rằng là trong.
Cái thời gian vừa qua thì cái sự hợp tác đấy.
Nó đem lại một số các kết quả rất là tích cực.
Liên kết vùng thì đóng vai trò quan trọng.
Trong tái cơ cấu kinh tế rồi chuyển đổi.
Mô hình tăng trưởng. Vậy thì ở đây.
Vai trò của doanh nghiệp được thể hiện như thế nào?
Tôi xin nói thêm một chút về cái tái cơ cấu.
Kinh tế và gắn với cái đổi mới.
Mô hình tăng trưởng của Việt Nam chúng ta thấy.
Trong thời gian vừa qua thì đặc biệt là.
Cái hội nghị Trung ương 4 ấy.
Nghị quyết số 05 của Hội nghị Trung ương 4.
Thì cũng đã nói rất là nhiều về cái vấn đề.
Là Việt Nam phải đổi mới cái mô hình tăng trưởng.
Gắn với tái cơ cấu kinh tế.
Thì ở đây trong năm cái mục tiêu.
Trọng tâm của tái cơ cấu kinh tế gắn với.
Đổi mới mô hình tăng trưởng thì có một cái trọng tâm rất là quan trọng.
Đó là hiện đại hóa cái quy hoạch.
Công tác quy hoạch cũng như là.
Cơ cấu hiện đại hóa cái cơ cấu.
Về ngành và.
Cái đặc biệt là đây là cái phát triển vùng.
Kinh tế. Trong cái nội hàm.
Tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Tôi nhấn mạnh luôn một chút là.
Cái nội hàm của cái vấn đề phát triển vùng ấy.
Và liên kết vùng ở đây là nó phải nhằm cái mục đích.
Là tăng năng suất.
Vâng, và chất lượng cũng như là cái năng lực.
Cạnh tranh. Đấy, thế thì rõ ràng.
Ở đây xin quay trở lại cái câu hỏi là.
Vai trò của doanh nghiệp. Rõ ràng là doanh nghiệp.
Là có vai trò rất là lớn bởi vì là.
Tất cả những cái sản phẩm sản xuất ra, đúng không?
Là do doanh nghiệp. Mà nếu như.
Mà chúng ta không nhìn được, nhìn nhận được.
Cái vấn đề này thì chúng ta sẽ thấy.
Rằng là rõ ràng là sẽ không thành công.
Trong cái vấn đề liên kết vùng đâu. Và cái điều này.
Thì nó cũng thể hiện rất là rõ là.
Các cái doanh nghiệp thì nó không có.
Đương nhiên là các cái tỉnh thì có thu hút đầu tư.
Đúng không ạ? Rồi thì phân bổ cái nguồn lực.
Nhưng mà cái doanh nghiệp thì họ phải nhìn xem.
Họ cái tương tác, họ sẽ tương tác như thế nào.
Với nhau, đúng không ạ? Để mà làm sao đấy.
Đạt ra cái hiệu quả kinh doanh cao nhất.
Vâng, vậy thì để mà phát huy.
Hiệu quả các chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong việc là triển khai liên kết vùng.
Trong tái cơ cấu kinh tế cũng như là.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng thì theo bà chúng ta cần.
Tập trung vào những nội dung như thế nào?
Trước hết thì chúng ta cũng thấy.
Lúc trước cũng đặt vấn đề lên vấn đề quy hoạch.
Đúng ạ, chúng ta ở đây.
Cũng nói một cái nhiệm vụ trọng tâm đây là.
Hiện đại hóa công tác quy hoạch.
Quy hoạch ở đây làm sao đấy anh phải nhìn tổng thể hơn.
Và đặc biệt là đặt cái mục tiêu quy hoạch.
Ở đây là cái nguồn lực của chúng ta.
Phân bổ nó phải là hiệu quả.
Hơn nữa, đúng không ạ? Và thứ hai nữa.
Là làm sao đấy để đem lại những cái.
Cuối cùng là năng suất, cuối cùng là năng lực.
Cạnh tranh chứ không phải là cứ mỗi một tỉnh.
Chia cắt theo một cái số chỉ tiêu nhất định nào đấy.
Bởi vì chỉ những cái chỉ tiêu kia nó mang.
Tính chất lượng nhiều hơn, còn chỉ tiêu mà số lượng.
Chúng ta đặt ra nó mang tính số lượng thôi. Thì đấy.
Thì đấy là cái việc là.
Công tác quy hoạch chúng ta sẽ phải rà soát.
Và phải làm sao đó cho nó tự thể hiện được cái.
Sự đồng bộ hơn. Quy hoạch.
Ngành cũng hết sức là quan trọng. Không nhất.
Thiết tỉnh nào cũng phải có cái ngành này.
Đúng ạ, cái này là chúng ta cái.
Cái điều này thì cần phải sự vào cuộc.
Của không phải chỉ có các mấy cái bộ.
Mà chuyên ngành đâu. Cái này là của các.
Địa phương. Thế và đặc biệt ở đây.
Là làm sao đấy là cũng phải.
Đưa doanh nghiệp vào trong cái vai trò trung tâm.
Của cái liên kết vùng.
Nếu anh nhìn nhận như vậy.
Thì anh sẽ thấy rằng là à, vậy như vậy tôi cần.
Phải làm gì thì rõ ràng phải có các cái chính sách.
Để hỗ trợ các cái doanh nghiệp làm sao.
Để họ có thể tương tác được với nhau.
Ở đây nói cái cụm ngành thì nó hơi xa xôi.
Nhưng thực chất là cái sự hợp tác.
Giữa các doanh nghiệp trong cái đầu đầu ra.
Đầu vào sản xuất. Thế thì muốn như vậy.
Phải tạo ra một cái môi trường, tạo ra một cái môi trường.
Làm sao cho các cái doanh nghiệp có thể rằng là.
Thấy ở đó cũng có lợi ích.
Cho mình, đúng không? Thì tôi sẽ.
Đầu tư vào đấy, tôi sẽ liên kết với cái doanh nghiệp.
Đấy để mà có thể sản xuất.
Từ những gì mà bà phân tích thì chúng ta có thể thấy rõ ràng.
Rằng là để liên kết vùng có thể.
Thành công thì là chúng ta cần phải coi.
Doanh nghiệp là mắt xích quan trọng nhất.
Từ khi mà chúng ta xây dựng.
Kế hoạch để khi mà triển khai các kế hoạch đó.
Vậy thì làm thế nào?
Cụ thể là chúng ta nên có những chương trình như thế nào?
Để có thể phát huy được vai trò đó của doanh nghiệp.
Trong phát triển liên kết vùng ạ?
Đấy, các cái chương trình thì chúng ta nói đến.
Lại nói đến hỗ trợ, đúng không ạ?
Phải hỗ trợ các doanh nghiệp thì cũng đúng thôi.
Bởi vì các doanh nghiệp tự thân họ cũng thấy được.
Họ rất biết là cái vai trò.
Nếu mà tôi tham gia được vào cái chuỗi đó.
Tức là liên kết được vào cái chuỗi đó thì rõ ràng là.
Năng suất giá trị sản phẩm của tôi tăng lên.
Nhưng mà nếu họ không, họ muốn như vậy.
Họ không biết làm cách nào để liên kết được.
Lúc đấy họ sẽ cần hỗ trợ.
Thế thì hỗ trợ đầu tiên là gì? Phải mở cái con đường.
Tức là phải mở cái về hạ tầng ra.
Để có thể tiếp cận được, đúng không ạ?
Thì cái này chúng ta cũng một số trong những năm vừa qua.
Chúng ta làm khá là tốt về cơ sở hạ tầng.
Nhưng mà chi phí thì vẫn cao.
Đấy, cho nên vấn đề bây giờ làm thế nào để chi phí nó giảm đi.
Đúng không ạ? Thứ hai.
Các cái chương trình hỗ trợ cho các doanh nghiệp có thể là.
Để gặp gỡ với nhau, tương tác được với nhau.
Và đặc biệt muốn như vậy thì các tỉnh phải ngồi lại với nhau.
Và tôi nghĩ rằng các cái chương trình hỗ trợ như vậy.
Thì một mặt là các tỉnh.
Phải ngồi lại.
Nhưng mà một mặt khác thì ở đây bản thân các doanh nghiệp.
Thì họ cũng phải tự thân.
Là họ vận động.
Và ở phía về phía trung ương thì cần phải làm.
Đồng bộ các cái chương trình là về cái quy hoạch.
Phải xem xét lại cũng như là về cái cơ sở hạ tầng.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Hay là hỗ trợ về đào tạo nguồn nhân lực.
Bởi vì vùng người ta cũng rất là cần.
Thì những cái cơ sở hạ tầng ban đầu như vậy.
Thì bắt buộc là phải cần phải cái sự vào cuộc.
Có một cái chương trình nào đó.
Mà nó mang tính hiệu quả hơn.
Chúng ta đã có rồi đấy, không phải không có đâu.
Nhưng mà cần phải tăng cái hiệu quả hơn nữa.
Và bên cạnh đó ngược lại thì.
Về phía doanh nghiệp là cũng nên có cái sự chủ động của mình.
Đúng rồi, doanh nghiệp đương nhiên là tự thân vận động.
Họ phải chủ động nhiều hơn.
Thì hai bên cần phải có cái sự trao đổi với nhau.
Và bản thân doanh nghiệp phải rất là chủ động.
Thì doanh nghiệp mới có thể thành công được.
Cần có sự cố gắng của cả hai bên.
Để phân tích trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trong quá trình tái cơ cấu.
Và chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Thì liên kết vùng cần được coi là phương tiện.
Là động lực quan trọng để có thể khắc phục.
Không gian kinh tế bị chia cắt địa giới hành chính.
Từ đó phát huy tối đa lợi thế so sánh.
Của vùng địa phương.
Và để có thể thúc đẩy liên kết vùng một cách hiệu quả.
Thì bên cạnh những giải pháp của nhà nước.
Thì vai trò của các doanh nghiệp cũng cần được thể hiện rõ ràng hơn.
Đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.